Xin kính chào quý vị khán giả, mở đầu sẽ là thông tin khuyến cáo dành.
với sự phối hợp điều hòa giao thông nhịp nhàng của các lực lượng

Lực lượng trên các tuyến chốt, đồng thời là sẵn sàng hỗ trợ điều hòa hướng dẫn giao thông để bà con nhân dân viếng mộ đầu năm an toàn trật tự. Với sự phối hợp điều hòa giao thông nhịp nhàng của các lực lượng, chắc chắn rằng trong những ngày Tết, tình hình giao thông trên toàn tuyến DT602 và quốc lộ 14B sẽ tiếp tục diễn ra thông suốt. Còn tại Đồng Nai, để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán và các lễ hội đầu xuân, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai đã tăng cường tuần tra xử lý nghiêm các lỗi vi phạm.
Nhờ đó mà tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh luôn được đảm bảo, không để xảy ra ùn tắc giao thông và đua xe trái phép.
Tại các địa bàn trọng điểm, các tuyến đường thường xuyên xảy ra tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai được huy động tối đa lực lượng làm nhiệm vụ, tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Tập trung xử lý quyết liệt các lỗi là nguyên nhân trực tiếp gây ra tai nạn giao thông như chạy quá tốc độ, đua xe trái phép.
Trong đó, lực lượng cảnh sát giao thông tập trung tuần tra, chốt chặn kiểm soát nhằm kịp thời phát hiện các lỗi vi phạm có nguy cơ gây mất an toàn giao thông như sự an toàn của phương tiện, tài xế sử dụng rượu bia, chất ma túy khi điều khiển xe.
Từ nay cho đến ra Tết thì cái mật độ phương tiện tham gia giao thông là rất đông, bởi vì Đồng Nai là một trong những địa phương là có rất nhiều người lao động ở các tỉnh.

Đội tuần tra cũng xử lý nghiêm hành vi nhồi nhét chở quá số người quy định, chạy quá tốc độ, đồng thời phối hợp với Sở Giao thông Vận tải, các bến xe, dự phòng các phương tiện để buộc nhà xe nhồi nhét sang xe, bảo đảm quyền lợi và hành trình an toàn cho hành khách về quê.
Bên cạnh đó, tại các khu vực giáp danh, người dân qua lại nhiều, Phòng Cảnh sát Giao thông cũng phối hợp với công an các địa phương vùng giáp danh hướng dẫn người và phương tiện tham gia giao thông an toàn, phòng ngừa đua xe trái phép, không để xảy ra ùn tắc giao thông.